Nhằm phản ánh cuộc sống mưu sinh và những khó khăn mà trẻ em đường phố phải đối mặt.
Vào sáng ngày 2 tháng 12, Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức triển lãm 24 giờ trên phố.
Với ba chủ đề "Ngày ấy đã từng", 24 giờ trên phố và tìm về chốn bình yên.
Triển lãm như thước phim ghi lại hành trình cuộc sống với những nỗi niềm của những đứa trẻ đường phố.
Qua các câu chuyện chân thực, dung dị.
Bên cạnh những góc khuất tiềm ẩn đầy bất trắc, chuyện của các nhân vật đã ánh dần lên niềm tin.
Về một tương lai tươi sáng nhờ vào sự giúp đỡ, hỗ trợ của nhà nước cũng như các tổ chức cá nhân thiện nguyện.
Tại lễ khai mạc, đại diện Hội Liên hiệp Phụ nữ đã trao quà cho những nhân vật góp mặt trong các bức ảnh được trưng bày.
Triển lãm giúp chúng ta thêm hiểu và cảm động cho những số phận thiệt thòi.
Đồng thời thấy được vai trò của mỗi người trong việc nuôi dạy, giúp đỡ và phát triển toàn diện trẻ em.
Để trẻ cảm thấy an toàn trong chính gia đình của mình và trong cộng đồng.